Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Khánh Hòa và Công an huyện Diên Khánh vừa phối hợp bắt giữ một nhóm ba đối tượng có hành vi vận chuyển, tàng trữ và mua bán pháo nổ.
Tổ công tác tuần tra trên đường 23 tháng 10 đoạn gần cây dầu đôi thuộc địa bàn xã Diên An thì phát hiện ba đối tượng gồm Hồ Nhâm Cường, Hồ Nhâm Thắng và Đỗ Minh Tâm đang điều khiển hai xe máy chở theo một thùng xốp màu trắng có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã tiến hành dừng xe để kiểm tra thì phát hiện bên trong thùng xốp có nhiều loại pháo khác nhau với khối lượng gần 23 kg. Các đối tượng khai nhận số pháo trên đều là pháo nổ do nước ngoài sản xuất. Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản phạm tội quả tang, khám xét khẩn cấp nơi ở của cả ba đối tượng.